Được các cơ quan chức năng mời đến để đối thoại thì các đối tượng này không hề tham gia.
Thậm chí còn cản trở, gây rối, không cho những người dân ở xã Đồng Tâm tham gia buổi đối thoại.
Đến nay thì chúng tôi đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội giết người, tàng trữ vũ khí trái phép và chống người thi hành công vụ.
Và các đối tượng chúng tôi bắt giữ hiện nay cơ bản đã nhận thức được sai phạm và khai báo cơ bản đã rõ cái hành vi phạm tội.
Và người chỉ đạo tổ chức chủ mưu trong vấn đề là ông Kình đã chỉ đạo.
Nhiều người dân ở xã Đồng Tâm rất bức xúc trước việc nhóm đối tượng đã sử dụng lựu đạn, ném bom xăng, phóng dao tấn công vào các lực lượng chức năng.
Ông Cao Xuân Thiết, Chủ tịch Hội người cao tuổi xã Đồng Tâm khẳng định việc khiếu nại đất ở sân bay Miếu Môn chỉ có một nhóm đối tượng, không đại diện cho người dân xã Đồng Tâm.
Là một nhóm nhỏ.
Và không đại diện cho ai xã Đồng Tâm.
Chỉ có họ có cái mục đích.
Không đúng thì họ cố gắng bắn lên phê lên mạng thế này thế khác để đánh lừa nhân dân cả nước thôi.
Chứ chúng tôi thì không có vấn đề gì cả.
Đến bây giờ tôi khẳng định rằng việc làm của nhóm ông Kình là quá sai đối với nhân dân xã Đồng Tâm.
Mà đã đưa nhân dân xã Đồng Tâm tôi có một số không am hiểu đi vào con đường tức là tội lỗi.
Thanh tra Chính phủ cho biết, nhóm đối tượng khiếu nại về đất sân bay Miếu Môn không có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất.
Xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng, nên theo quy định, những người này không có quyền khiếu nại về kết luận thanh tra cũng như khiếu nại về công tác thu hồi, đền bù, bồi thường đất ở đây.
Hiện tình hình an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm đã được đảm bảo, mọi hoạt động sinh hoạt của người dân diễn ra bình thường.
Các lực lượng chức năng thì vẫn đang tiếp tục các phương án để bảo vệ việc xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn diễn ra theo đúng kế hoạch.
Đồng thời thì cơ quan công an cũng đang tích cực đấu tranh làm rõ các cái hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan công an cũng khẳng định vụ gây rối tại xã Đồng Tâm dẫn tới hậu quả 3 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, một đối tượng chống đối bị chết và một đối tượng bị thương.
Những thông tin khác đang lan truyền trên mạng xã hội là không chính xác.
Để quý vị hiểu rõ hơn về bản chất vấn đề liên quan đến đất sân bay Miếu Môn.
Sau đây chúng tôi xin tóm tắt những dấu mốc liên quan đến vụ việc để khẳng định đất sân bay Miếu Môn, địa giới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Theo hồ sơ, năm 1980, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Quốc phòng xây dựng sân bay Miếu Môn trên địa bàn các xã Mỹ Lương, Trần Phú, Đồng Lạc và Đồng Tâm.
Tại thời điểm đó, tỉnh Hà Sơn Bình cũ đã bàn giao số diện tích 208 héc ta sân bay Miếu Môn cho Bộ Quốc phòng.
Do có sự buông lỏng của chính quyền địa phương và đơn vị quân.
Đội được giao quản lý nên một số người dân xã Đồng Tâm, Mỹ Đức đã lấn chiếm đất canh tác, xây dựng công trình trên diện tích này.
Trong số diện tích này còn có 6 héc ta chưa giải phóng mặt bằng và có 14 hộ dân sinh sống.
Tháng 10 năm 2014, Bộ Quốc phòng đã điều chỉnh giao 50,03 hecta đất do Quân chủng Phòng không Không quân quản lý.
Cho Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel tiếp nhận, quản lý, sử dụng vào công trình quốc phòng.
Trong đó bao gồm 47.
ba héc ta đất thuộc xã Đồng Tâm.
Từ tháng 2 năm 2017, khi Viettel tổ chức triển khai thi công dự án, một số công dân khiếu nại và gây mất trật tự ngày càng phức tạp.
Những người này chưa bao giờ có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Từ sau vụ bắt giữ người năm 2017, các cơ quan chức năng thành phố Hà Nội và bộ ngành đã thanh tra.
Giải quyết tất cả các nội dung người dân kiến nghị.

Đến nay, đã có 30 cán bộ có hành vi vi phạm đã bị xử lý.
Trong đó có một số cán bộ bị xử lý hình sự.
Năm 2019, thành phố Hà Nội và Thanh tra Chính phủ đã 3 lần tổ chức công bố công khai kết luận thanh tra và kết luận kiểm tra rà soát.
Khẳng định toàn bộ đất sân bay Miếu Môn, địa giới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Việc này được chứng minh bằng bản đồ gốc từ năm 1992 cùng với 57 cột mốc giới bê tông cốt thép được các đơn vị quân đội cắm mốc từ những năm 1980.
Tháng 10 năm 2019, 14 hộ dân ở đất quốc phòng nhất trí với kết luận thanh tra và toàn bộ di rời ra khỏi đất quốc phòng.
Năm 1992, theo các quy định của pháp luật, thời điểm đó các đơn vị quân đội đã lập bản đồ chính thức sân bay Miếu Môn.
Có đóng dấu xác nhận xung quanh.
Đây là bản đồ có giá trị pháp luật.
Và bản đồ hành chính thành phố Hà Nội, khu vực huyện Mỹ Đức, khu vực xã Đồng Tâm ngày hôm nay là sẽ thể hiện cái đường ranh giới theo đúng này.
Và các đồng chí đi kiểm tra tại thực địa báo cáo lại rằng là các cột mốc vẫn còn rất tốt.
Bởi vì là bê tông cốt thép.
Tháng 11 năm 2019, Thanh tra Chính phủ phối hợp với thành phố Hà Nội tổ chức đối thoại với người.
Dân tất cả các xã tiếp giáp với sân bay Miếu Môn thuộc huyện Chương Mỹ và Mỹ Đức, trong đó có xã Đồng Tâm.
Tại cuộc đối thoại, hầu hết người dân đồng tình với kết luận thanh tra là đất sân bay Miếu Môn, địa giới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Trong khi các lực lượng chức năng đang nỗ lực để ổn định tình hình tại Đồng Tâm.
Thì một số phần tử đối lập lại sử dụng mạng xã hội trong và ngoài nước để phát tán nhiều đoạn video clip hoặc nội dung xuyên tạc, bóp méo vụ việc.
Khiến cho nhiều người dân bị hiểu lầm, gây hoang mang trong dư luận.
Trao đổi với phóng viên, đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Cơ quan này đã yêu cầu các nhà cung cấp mạng xã hội phải tuân thủ luật pháp của Việt Nam.
Gỡ bỏ những nội dung xuyên tạc, kích động bạo lực, đồng thời khuyến cáo người dân phải hết sức cảnh giác trước thông tin không chính thức về tình hình Đồng Tâm trên mạng xã hội. Như chúng ta đã biết là trong cái vụ Đồng Tâm thì có rất nhiều những

nên xem xét rút ngắn thời hạn này để giải quyết hiệu quả các vụ việc tránh bỏ lọt tội phạm nhất là những vụ việc liên quan đến xâm hại trẻ em
Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Thống tướng Sốc Phan, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia. Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn duy trì sự phối hợp chặt chẽ với Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia trong hợp tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Lực lượng chức năng hai bộ luôn thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của lãnh đạo hai bộ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, phối hợp chặt chẽ, kịp thời trao đổi thông tin, điều tra, xác minh và truy bắt các đối tượng phạm tội từ nước này trốn sang nước kia.
Các tội phạm truy nã đặc biệt nguy hiểm, chủ động phối hợp tổ chức các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh trong năm 2020, hai nước sẽ diễn ra các sự kiện quan trọng.
Việt Nam đảm nhiệm Chủ tịch Luân phiên ASEAN, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Campuchia là chủ nhà tổ chức Hội nghị thượng đỉnh Á Âu ASEM lần thứ 13.
Do đó, lực lượng nghiệp vụ hai bộ cần nắm chắc tình hình, kịp thời trao đổi cho nhau các vấn đề liên quan để có các giải pháp nhằm đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn và thành công cho các sự kiện quan trọng vì mục tiêu xây dựng phát triển đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Sóc Phan đánh giá cao những thành tựu, kết quả hợp tác mà Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đã đạt được.
Chúc mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa hai bộ nói riêng trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, góp phần đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tăng cường quan hệ đoàn kết láng giềng, hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Cũng tại Hà Nội vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Utam de Hinlon, quyền giám đốc cơ quan phòng chống ma túy DEA thuộc Bộ Tư pháp Hoa Kỳ. Chào mừng đoàn đại biểu cấp cao DEA do ngài.
Quyền giám đốc dẫn đầu sang thăm làm việc tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, năm 2020, Việt Nam và Hoa Kỳ hướng tới kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương, đánh dấu mốc 1/4 thế kỷ, hai quốc gia cùng nỗ lực phát triển quan hệ đối tác toàn diện đi vào thực chất trên nhiều lĩnh vực.
Chuyến công tác lần này của ngài Utam Dehinlon đóng vai trò quan trọng, mở đầu cho chuỗi các hoạt động kỷ niệm giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và đối tác Hoa Kỳ nói riêng trong năm 2000.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ ra rằng.
Năm 2019, công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng chức năng Việt Nam đã đạt được kết quả rõ rệt, trong đó phát hiện điều tra nhiều đường dây sản xuất, mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, thu giữ số lượng ma túy đặc biệt lớn.
Chính phủ Việt Nam đã chỉ đạo quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm tệ nạn xã hội, tập trung triệt phá các đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn với phương châm bắt giữ cả đường dây, nhất là đối tượng cầm đầu.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao quan hệ hợp tác phối hợp giữa Bộ Công an Việt Nam và DEA thời gian qua, thể hiện qua những kết quả thực chất và hiệu quả.

bộ trưởng tô lâm đề nghị thời gian tới hai bên cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác đi vào chỗ sâu có hiệu quả thiết thực nhằm làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác tô lâm
bộ trưởng tô lâm đề nghị thời gian tới hai bên cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác tô lâm
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận, biểu dương kết quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2019 của cán bộ, nhân dân và lực lượng công an Thái Bình đạt được, góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị trên địa bàn, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự năm 2020 là năm đất nước diễn ra nhiều sự kiện chính trị trọng đại, đồng thời cũng là năm diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Thái Bình phải chủ động triển khai thực hiện quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, âm mưu hoạt động khủng bố, kích động gây bạo loạn biểu tình, không để bị động bất ngờ.
Không để hình thành tổ chức chính trị đối lập công khai trong mọi tình huống, giải quyết kịp thời hiệu quả những phức tạp nảy sinh về an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế về thăm và làm việc tại địa phương.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, nhiều đơn vị, tập thể và cá nhân đã được nhận cờ thi đua của Bộ Công an, nhiều bằng khen, giấy khen.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai chương trình công tác năm 2020.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên thế giới, khu vực và trong nước diễn biến hết sức phức tạp, đặc biệt là tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã quyết liệt, chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng, đấu tranh mạnh với các loại tội phạm về ma túy.
Theo đó, số vụ, số đối tượng và vật chứng bị phát hiện, bắt giữ tăng mạnh.
Cụ thể, lực lượng công an đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện xử lý hơn 23.000 vụ với hơn 36.000 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ 1 kg heroin, hơn 6 kg và hơn 1 triệu viên ma túy tổng hợp. Hơn 614 kg thuốc phiện.
Và 768 kg cần sa. Đáng lưu ý, số lượng ma túy tổng hợp tăng đột biến, cao hơn gấp 5 lần so với năm 2000.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn chúc mừng, biểu dương, đánh giá cao những thành tích của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã đạt được.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, thời gian tới, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chú trọng công tác tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Đề xuất Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ triển khai chỉ thị 36 CTTVK ngày 16 tháng 8 năm 2019 của Bộ Chính trị về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, lực lượng chức năng, nâng cao hiệu quả toàn diện công tác phòng chống ma túy.
Tiếp tục đẩy mạnh và mở rộng hợp tác quốc tế, phục vụ đấu tranh có hiệu quả tội phạm ma túy xuyên quốc gia, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Tại Hà Nội vào chiều nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Tổng giám mục Vũ Văn Thiên, Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội đến tặng hoa và chúc Tết Bộ Công an nhân dịp đón xuân mới Canh Tý.
Trao tặng lãng hoa đến Thứ trưởng Lương Tam Quang, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ và lãnh đạo Bộ Công an.
Bước sang năm 2020 dồi dào sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đồng thời, Ngài Tổng Giám mục cũng gửi lời cảm ơn chân thành tới Bộ Công an trong suốt một năm qua đã làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, giữ bình yên cuộc sống và hạnh phúc cho nhân dân.
Đặc biệt, các vị giám mục, chức sắc và bà con giáo dân trong toàn giáo phận Hà Nội đã được đón một mùa Giáng sinh 2019 vui tươi, an lành.
Thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn Ngài Tổng Giám mục và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội đã dành những lời chúc tốt đẹp đến lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn sang năm mới, các vị chức sắc của Tổng giáo phận Hà Nội tiếp tục động viên đồng bào Công giáo đoàn kết cùng nhân dân cả nước.
Thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, hưởng ứng và tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước.
Đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tập trung làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, cấp ủy chính quyền các cấp.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai công tác năm 2020 của Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Năm 2019, Bộ Công an đã kiện toàn mô hình tổ chức, bố trí lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại địa bàn cấp huyện. Công tác phòng ngừa về cháy nổ được thực hiện ngay từ cấp xã phường.
Nhiều biện pháp giải pháp để kéo giảm số vụ và thiệt hại do cháy gây ra được tập trung thực hiện quyết liệt, kịp thời.
Kết quả, năm 2019, tình hình cháy nổ đã được kiềm chế hiệu quả, giảm gần 400 vụ cháy.
Số người chết và thiệt hại về tài sản do cháy gây ra đều được kéo giảm so với cùng kỳ năm trước.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã thực hiện hơn 4.500 vụ cứu nạn cứu hộ.
Trong công tác, chiến đấu đã có nhiều gương cán bộ chiến sĩ dũng cảm hy sinh để cứu tài sản.
Cứu tính mạng của người dân được các cấp chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Biểu dương những cố gắng nỗ lực của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong công tác chiến đấu.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cần tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục hoàn thiện thể chế, hành lang pháp lý.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho phù hợp với yêu cầu thực tiễn, mô hình tổ chức mới của lực lượng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc tăng cường công tác nghiệp vụ cơ bản, đổi mới, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác tuyên truyền, xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Để phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ, tăng cường cải cách hành chính, đảm bảo công khai, minh bạch, đúng tiến độ.
Giảm thời gian chi phí đi lại cho đối tượng thực hiện thủ tục hành chính.
Đồng thời coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng quy chế hoạt động.
Quy định rõ chức năng nhiệm vụ của từng đơn vị thực hiện xây dựng văn hóa người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể hóa trách nhiệm nêu gương với từng vị trí công việc, từng cán bộ, đảng viên.
Nhất là đội ngũ lãnh đạo, chỉ huy, đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết.